Sau một ngày truy xét, nghi can phóng hỏa làm ba người chết trong nhà trọ ở thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an quận Bình Tân phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Danh tính nghi can chưa được tiết lộ, lực lượng chức năng đang lấy lời khai để làm rõ động cơ phóng hỏa vào nhà trọ.
Trước đó vào rạng sáng ngày 12 tháng 6, hàng xóm nghe tiếng nổ lớn tại khu nhà trọ ở chợ cây gia xà mới, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Thấy ngọn lửa bùng lên ngùn ngụt nên hô hoán nhau dập lửa và báo lực lượng công an.
Tuy nhiên, khi ngọn lửa được dập tắt thì cả ba người trong phòng đã thiệt mạng. Qua điều tra, lực lượng chức năng nghi vấn có người cố tình phóng hỏa gây nên vụ cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ án mạng do mâu thuẫn tình cảm xảy ra tại thôn Phú Châu, xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút tối ngày 12 tháng 6, Lê Văn Việt 21 tuổi, Nguyễn Hữu Đại 21 tuổi, Lê Trần Hanh.
Tuổi, Lưu Đình Tài, 22 tuổi và bạn gái của Hanh là Nguyễn Thị Trinh Nữ, 18 tuổi, cùng trú tại xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Tổ chức ăn nhậu tại nhà của Lê Văn Nam, 37 tuổi, ở thôn Phú Châu, xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Trong lúc uống rượu thì Đại và Nữ ra ngoài hiên nhà tâm sự nên Hanh bực tức ngồi trong giường lấy một con dao dài khoảng 30 cm.
Đâm mũi dao vào giường rồi nói Đại và Nữ vào nhà nói chuyện nhưng cả hai không chịu vào.
Cũng tại đây, giữa Đại và Việt nảy sinh mâu thuẫn do Đại nghĩ rằng Việt nói xấu mình, cùng với việc Việt đập mạnh cán dao mà Hanh làm văng ra xuống nền nhà.
Khi Việt bị Đại dùng tay đấm liên tiếp vào mặt và đầu thì Việt đã rút con dao thủ sẵn trong túi quần đâm một nhát vào ngực Đại khiến Đại tử vong khi vừa tới bệnh viện cấp cứu.
Trong 2 ngày 11 và 12 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bắc Kạn.
Hạt Kiểm lâm huyện Ba Bể đã bắt giữ hai vụ tàng trữ, cất giữ, vận chuyển lâm sản trái phép, thu giữ gần 6 mét khối gỗ.
Vào ngày 11 tháng 6, tại xã Yến Dương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà của Đặng Thái Thăng sinh năm 1990, tàng trữ cất giữ trái phép 22 thanh gỗ xẻ chắp tay Bắc Bộ.
Quý vị cần hết sức lưu ý.